Khoảng 6 giờ 15 phút ngày 14 tháng 2, một vụ tai nạn giao thông đường bộ nghiêm trọng đã xảy ra tại khu vực thôn Đắc Lợi, xã Vĩnh Lương, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Thông tin ban đầu cho biết xe ô tô khách mang biển kiểm soát 17B01476 do lái xe Phạm Công Thu, sinh năm 1971, thường trú tại thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình, điều khiển đang lưu thông trên tuyến quốc lộ 1 theo hành trình từ Bắc vào Nam.
Khi đến địa điểm trên đã đâm vào ngôi nhà số 72 ở thôn Đắc Lợi do ông Huỳnh Ngọc Đức, sinh năm 1980 là chủ sở hữu. Hậu quả là có ít nhất 20 người được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa cấp cứu.
Các lực lượng chức năng tỉnh Khánh Hòa đã khẩn trương có mặt tại hiện trường để triển khai công tác cứu nạn, xử lý hậu quả của vụ tai nạn.